Nhằm thực hiện nghị quyết số 21 của Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 12 về công tác dân số trong tình hình mới.
Chuyển trọng tâm từ kế hoạch hóa gia đình sang dân số và phát triển là một trong những biện pháp quan trọng đã và đang được ngành dân số triển khai hiệu quả.
Chính là đổi mới nội dung tuyên truyền, vận động về công tác dân số.
Bên cạnh những kết quả đạt được, thực tế công tác dân số hiện nay gặp không ít khó khăn thách thức.
Như mức sinh giữa các vùng còn chênh lệch lớn, tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh tăng nhanh.
Bên cạnh đó, công tác truyền thông giáo dục về dân số ở một số khu vực nhóm đối tượng hiệu quả thấp.
Vai trò nhà trường còn hạn chế, nhất là nội dung truyền thông, cung cấp dịch vụ chưa toàn diện, mới chủ yếu tập trung vào kế hoạch hóa gia đình.
Khắc phục những bất cập nêu trên, bên cạnh việc triển khai đồng bộ các giải pháp.
Cần phối hợp chặt chẽ giữa các bộ ngành liên quan, tuyên truyền vận động người dân.
Thực hiện tốt các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về công tác dân số.
Đồng thời, đẩy mạnh truyền thông giáo dục chuyển đổi hành vi nhằm giảm tình trạng mất cân bằng giới tính khi sinh.
Nhất là tạo chuyển biến rõ nét ở những vùng có tỷ số giới tính khi sinh cao.
Để giảm cái thiểu tình trạng mất bằng tính hy sinh cũng như là giảm cái tình trạng tảo hôn.
Thì là phải thực hiện rất nhiều các đồng bộ các giải pháp.
Tuy nhiên mà giải pháp và có cái tính chất căn cơ, bền vững và hiệu quả nhất đó là đẩy mạnh các hoạt động truyền thông.
Giáo dục nâng cao nhận thức, chuyển đổi hành vi cho người dân, chỉ khi nào người dân tự giác thực hiện pháp luật.
Không thực hiện lựa chọn giới tính thai nhi thì cái chương trình dân số mới thành công.
Nhiều hình thức truyền thông phong phú, dễ hiểu, phù hợp với nhiều nhóm đối tượng như truyền thông lưu động.
Tổ chức các buổi sinh hoạt câu lạc bộ đã được áp dụng trên hầu hết các địa phương trên cả nước.
Từ thành thị nông thôn đến vùng sâu, vùng xa, biên giới, hải đảo, tiếp cận với mọi đối tượng, từ người Kinh đến người dân tộc thiểu số.
Với cái thực trạng chủ yếu là đồng bào dân tộc thiểu số thì chúng tôi cũng đã tiếp cận đối với những già làng trưởng bản.
Đối với người có uy tín để chúng tôi để phối hợp trong công tác tuyên truyền đến từng hộ gia đình.
Chúng tôi đến từng hộ thăm và nói chuyện với từng hộ và tư vấn từng.
Từng đối tượng đến nay thì cái tỷ lệ tảo hôn cũng như là sinh con thứ ba trên địa bàn tôi giảm rõ nét.
Thế và đặc biệt là trong những năm qua trên địa bàn huyện là không có cái tình trạng là kết hôn cận huyết thống.
Bên cạnh công tác truyền thông, cần đổi mới toàn diện nội dung, chương trình, phương pháp giáo dục dân số.
Sức khỏe sinh sản trong và ngoài nhà trường, hình thành kiến thức và kỹ năng về dân số.
Sức khỏe sinh sản đúng đắn, có hệ thống ở thế hệ trẻ.